Thưa quý vị, thưa các bạn, những ngày tháng cuối năm, đường tuần tra biên giới phủ vàng những vạt hoa dại.
Tham gia tuần tra biên giới cùng với các chiến sĩ bộ đội biên phòng cửa khẩu quốc tế La Lai còn có lãnh đạo các hội đoàn thể, đặc biệt là tuổi trẻ của các xã biên giới A Ngo, A Bung, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Những bước chân thoăn thoắt giữa bạt ngàn của núi rừng đưa chúng tôi đến những cột mốc biên giới.
Và trong chuyên mục Trang địa phương trên sóng truyền hình nhân dân hôm nay, chúng tôi xin được giới thiệu đến quý vị và các bạn phóng sự Trên những nẻo đường biên giới Quảng Trị, phóng sự do Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Trị thực hiện. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Quảng Trị là tỉnh có đường biên giới với nước bạn Lào dài hơn 200 km. Đường biên giới chạy từ Tây sang Đông.
Trên những đỉnh núi cao, giữa bạt ngàn rừng xanh ấy có những cột mốc thiêng liêng.
Phân định chủ quyền lãnh thổ của Tổ quốc.
Và phía bên kia cột mốc là nước bạn Lào, thắm tình đồng chí sắt son, thủy chung.
Đó cũng chính là điều thôi thúc những người lính biên phòng Quảng Trị vượt qua muôn vàn khó khăn về địa hình, thời tiết để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ tăng dày, tôn tạo mốc quốc giới Việt Nam, Lào.
Đây không phải là lần đầu tiên các cán bộ chiến sĩ của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế La Lay.
Cùng với chính quyền địa phương và các hội đoàn thể.
Thuộc các xã biên giới đi tuần tra bảo vệ đường biên cột mốc.
Tuy nhiên, đi tuần tra vào tháng 9 lịch sử lại đúng vào dịp mùng 2 tháng 9 mang một ý nghĩa hết sức thiêng liêng.
Tuy bây giờ đường liên các bản trong xã A Ngo, A Bung được mở nhiều, ô tô xe máy đi lại khá thuận tiện.
Nhưng lên với cột mốc biên giới thuộc hai xã này vẫn là đôi chân leo bộ với núi đá và rừng sâu.
Trời lại mưa, đường rừng trơn trượt.
Tuy vất vả nhưng mọi người trong đoàn rất tự hào khi được đồng hành cùng các chiến sĩ biên phòng trong chuyến tuần tra giữ gìn sự bình yên cho thôn bản.
Đây là lần đầu tiên tôi đến cột mốc 638, mặc dù đường hơi khó, đường đi dài nhưng tôi cảm thấy rất vui.
Rất mong sau là tôi vẫn tiếp tục đến đây để trải nghiệm và cùng tham gia cái bảo vệ đường biên giới cột mốc.
Tôi thì lần đầu tiên đến với.
Đường biên cột mốc. Với vị trí vai trò trách nhiệm của tôi thì trước khi đến cột mốc thì về cũng tuyên truyền cho các bạn trẻ.
Đặc biệt là tuyên truyền cho các bạn trẻ là bảo vệ đường biên cột mốc chủ quyền biên giới của Việt Nam.
Và đặc biệt là tôi đến đây thì tôi cảm nhận rằng là nó rất là thiêng liêng.
Đặc biệt là đến trong cái dịp mà kỷ niệm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Đúng 7 giờ sáng ngày 1 tháng 9, lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế La Lai cùng với chính quyền và các hội đoàn thể của hai xã A Bung, A Ngo.
Được chia thành hai tổ đi tuần tra bảo vệ đường biên cột mốc 637 và 638.
Hai tổ cùng đi tuần tra, kiểm tra hiện trạng đường biên, cột mốc, tổ chức phát quang thông tầm nhìn biên giới.
Phát quang dấu hiệu đường biên giới quốc gia và các công trình quốc phòng an ninh trên khu vực biên giới.
Tuyên truyền, vận động người dân thực hiện nghiêm luật biên giới quốc gia.
Các hiệp định, quy chế quản lý, bảo vệ biên giới đất liền Việt Nam, Lào.
Lực lượng dân quân cũng như là lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế La Lay tổ chức tuần tra đường biên cột mốc đợt này.
Mang rất ý nghĩa rất to lớn đối với xã Bung cũng như là phối hợp với lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế La Lay.
Chúng tôi rất mong muốn ngoài lực lượng của dân quân cũng như chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế La Lay thì.
Ta tăng cường thêm các ban ngành đoàn thể cũng như là cấp ủy Đảng tăng cường.
Việc làm của các bạn trẻ hay lãnh đạo xã và các hội đoàn thể ở các xã biên giới đã và đang là những nhân tố tích cực giúp bà con ở các xã biên giới ngày càng có ý thức cao trong bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, đường biên, mốc giới.
Bằng nhiều cách làm sáng tạo và hiệu quả gắn với thực tiễn từng thôn bản, từng tuyến biên giới, Bộ đội Biên phòng La Lai đã và đang đẩy mạnh phong trào quần chúng bảo vệ an ninh biên giới Tổ quốc, Lịch sử từ cột mốc và kết cấu cột mốc để cho các hiệp định biên giới giữa Việt Nam và Lào. Cột mốc được xây dựng hai nước, hai đảng, hai nhà nước là sau khi ký hiệp định về biên giới Việt Nam và Lào có nhiều cái đoàn là rất là để tổ chức bảo vệ cột mốc trong các cái dịp như thế này. xây dựng thế trận phòng tuyến an ninh nhân dân vững chắc. Xin hết ạ.
Xuất phát từ cái mục đích, ý nghĩa, tầm quan trọng của việc bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới và biên phòng toàn dân, đồn biên phòng cửa khẩu La Lai xác định đây là nhiệm vụ then chốt.
Từ đó là huy động toàn bộ là cái sức mạnh tổng hợp của toàn dân tộc để bảo vệ biên cương của Tổ quốc.
Và đặc biệt trong các ngày lễ, ngày sự kiện trọng đại của quốc gia, dân tộc, của địa phương.
Thì đơn vị.
Chủ động xây dựng kế hoạch phối hợp tuần tra bảo vệ đường biên mốc quốc giới.
Trong những năm qua, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế La Lay đã quán triệt và thực hiện nghiêm túc lời dạy của Bác Hồ.
Tại lễ thành lập Công an Nhân dân Vũ trang ngày 28 tháng 3 năm 19.
Chúng ta phải dựa vào dân, nhất là công an biên phòng ở những nơi đồng bào thiểu số.
Phải chú ý đến phong tục tập quán của đồng bào.
Luôn giúp đỡ, giáo dục đồng bào, làm cho đồng bào tin yêu, phục vụ cán bộ.
Thì đồng bào sẽ hết sức giúp đỡ, có khi hy sinh cả cho ta.
Không chỉ giúp nhân dân bằng mọi khả năng của mình.
Các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu La Lai còn vận động các nhà doanh nghiệp.
Những người hảo tâm hướng về biên giới bằng những việc làm thiết thực để giúp đỡ nhân dân.
Nhất là với các xã và các bản nghèo.
Tận mắt chứng kiến những ngôi nhà đại đoàn kết ở hai xã A Ngo và A Bung.
Chúng tôi cảm nhận nhiều hơn về tình nghĩa quân dân ở vùng biên giới.
Không vui sao được khi thấy dân mình được sống trong những căn nhà ấm áp tình người.
Cùng với đóng góp tiền bạc ủng hộ quỹ xóa đói giảm nghèo.
Hàng năm, bộ đội biên phòng còn bỏ ra biết bao công sức để hướng dẫn.
Giúp đỡ bà con chăn nuôi, trồng trọt, khám chữa bệnh, dạy học, xây dựng nếp sống văn minh, lành mạnh.
Bà con xem những người lính quân hàm màu lá cây là anh em, bạn bè, là thầy thuốc, thầy giáo của mình.
Các anh luôn là những người khách quý trong các lễ hội, các buổi văn nghệ.
Thậm chí cả việc hiếu việc hỉ của các làng bản và gia đình.
Gieo gì thì gặt nấy, gieo tình yêu thương sẽ gặt được lòng tin cậy.
Mà nói như các đồng chí chỉ huy Bộ đội biên phòng, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế La Lay.
Thì dân còn tin yêu Đảng, tin yêu nhà nước, tin yêu bộ đội biên phòng và yêu biên giới.
Thì bờ cõi biên cương của Tổ quốc sẽ còn được giữ vững.
Với niềm tin ấy.
Nhân dân sẽ là tay mắt, là điểm tựa của các chiến sĩ biên phòng nơi rừng sâu núi thẳm này.
Không phải ngẫu nhiên chúng ta lại có khái niệm biên giới lòng dân. Dân yên, biên giới ắt sẽ yên. Là để mà duy trì được cái hoạt động thường xuyên, liên tục thì Đảng ủy.
dân yên biên giới ách sẽ yên
Thông tin cũng như là thường xuyên xây dựng các cái kế hoạch, các cái chương trình.
Vừa là bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới, vừa là phát triển kinh tế xã hội trên khu biên giới.
Để từ đó tạo niềm tin cho nhân dân trong cái việc bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới.
Một trong những việc làm hết sức ý nghĩa để giữ gìn an ninh biên giới, đường biên và cột mốc.
Còn thể hiện trong ứng xử đời thường, trước hết là với các bạn Lào.
Láng giềng của Quảng Trị là hai tỉnh Sa Văn Na Khệt và Sa La Van.
Tình cảm giữa bộ đội biên phòng.
La Lay và nước bạn Lào thật thắm thiết, nồng hậu.
Những cuộc tuần tra song phương đã nói lên một phần điều đó.
Những câu chuyện giản dị cảm động vẫn còn được nhắc lại.
Hàng năm, biên phòng hai nước thường có những buổi gặp gỡ, giao lưu văn nghệ ấm áp.
Chúng ta phải giữ gìn vững chắc biên giới, nhưng cũng phải gìn giữ tình cảm đặc biệt giữa hai nước Việt Lào.
Đó chính là suy nghĩ và hành động thường ngày của các cán bộ chiến sĩ.
Đồn biên phòng La Lai nói riêng và của lực lượng biên phòng tỉnh Quảng Trị nói chung. Vâng, xin cảm ơn đồng chí. Để giữ vững bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới quốc gia thì việc quan trọng đối với lực lượng bộ đội biên phòng đó là phải là tuyên truyền vận động.
Xây dựng cái đoàn kết toàn dân và phát động quần chúng nhân dân nâng cao ý thức trách nhiệm của nhân dân trong công tác quản lý và bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới. Trong quản lý bảo vệ an ninh biên giới.
Chúng tôi xác định nhân dân là chủ thể, lực lượng vũ trang là nòng cốt và bộ đội biên phòng là lực lượng chuyên trách. Và để làm được điều này thì trong thời gian vừa qua thì chúng tôi đã phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương các cấp.
Cũng như các lực lượng có liên quan để xây dựng cái nền biên phòng toàn dân.
Gắn chặt với xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân và thế trận an ninh nhân dân.
Trong đó tập trung nhất là xây dựng cái hệ thống chính trị cơ sở vững mạnh.
Cùng với xây dựng phát triển kinh tế khu vực biên giới ngày càng vững mạnh.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đang tích cực phối hợp với các lực lượng bảo vệ biên giới của nước bạn Lào.
Xây dựng cái mối quan hệ hợp tác quốc tế trong vấn đề bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới.
Tập trung giải quyết tốt các vấn đề xảy ra trên biên giới, không để tồn đọng kéo dài.
Chiều tà, chuyến tuần tra biên giới cũng kết thúc.
Ai nấy trong đoàn đều rất phấn khởi và tự hào.
Suốt chặng đường cả đi và về, Trung tá Phan Thành Linh.
Phó đồn trưởng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế La Lay.
Vừa dẫn đoàn, vừa pha trò và cất lên bài hát truyền thống hào hứng.
Chiều biên giới bao la, ngồi bên con suối ngân nga.
Có người chiến sĩ hát với cây đàn guitar.
Có người chiến sĩ hát với cây đàn guitar. Câu hát bay cao, bay xa như giai điệu thiết tha của tâm hồn người chiến sĩ biên phòng và người dân ở vùng đất này.
Tình ca biên giới, tình ca ấm áp lòng người biên cương.